Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đồng Nai cho biết, đến sáng nay đã thu giữ được số tiền khoảng 1,8 tỷ đồng.
Qua điều tra, Nguyễn Vũ Hoàng Nam khai nhận sau khi cướp được tiền tại trạm thu phí đã mang đến một gia đình người quen.
Ở quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh nhờ cất dùm 700 triệu đồng và một người ở huyện Long Điền, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu giữ dùm 500 triệu đồng.
Ngoài ra, Nam còn nhờ gửi một túi xách về quê cho người thân tại tỉnh Nam Định, nhưng đã bị các trinh sát công an tỉnh Đồng Nai.
Phối hợp với lực lượng đồn biên phòng Phước Tỉnh kịp thời thu giữ tại một bến xe khách ở huyện Long Điền.
Như vậy, đến sáng ngày 10 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã thu giữ được khoảng 1,8 tỷ đồng.
Trong số hơn 2,2 tỷ đồng mà hai đối tượng cướp tại trạm thu phí.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đang hoàn tất hồ sơ để khởi tố bị can đối với Nguyễn Vũ Hoàng Nam và Trần Tuấn Anh.
về hành vi cướp tài sản đồng thời mở rộng điều tra vụ án
cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đồng nai đã thu giữ được khoảng một tám tỷ đồng trong số hơn hai tám tỷ đồng
trong số hơn hai tám tỷ đồng